Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp tục diễn biến ngày thứ tư phiên tòa xét xử vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong buổi làm việc sáng nay, mùng 10 tháng 9, hội đồng xét xử đã mời đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư bào chữa cho các bị cáo và bị hại tiến hành đối đáp.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của gia đình ba cán bộ cảnh sát hy sinh tại Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Được trình bày quan điểm về vụ án, luật sư Nguyễn Hồng Bách đồng tình việc Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội chuyển tội danh cho 19 bị cáo trong vụ án từ giết người sang chống người thi hành công vụ đã thể hiện tính nhân văn của pháp luật Việt Nam. Có luật sư đề nghị trả. Hội đồng xét xử sẽ mệnh danh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và sẽ đem lại sự công bằng, công lý.
Ngược lại, luật sư Bách bác bỏ quan điểm của một số luật sư bào chữa cho một số bị cáo khi đề nghị công bố kế hoạch đảm bảo an ninh, bảo vệ cán bộ, người dân tại Đồng Tâm.
Trước, trong và sau ngày 9 tháng 1, luật sư Bách đã dẫn pháp lệnh bảo vệ bí mật nhà nước.
Luật bảo vệ bí mật nhà nước và các văn bản liên quan đều cho thấy kế hoạch bảo vệ này thuộc danh mục bí mật, không thể công bố công khai.
Bên cạnh đó, luật sư Nguyễn Hồng Bách khẳng định ba cán bộ hy sinh đã thực thi công vụ theo kế hoạch được giao.
Đồng thời, ngay sau khi hy sinh, các cán bộ công an này đã được Đảng, Nhà nước xem xét thành tích và được truy thăng quân hàm, được công nhận là liệt sĩ.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách cũng nêu quan điểm không đồng ý việc một số luật sư đề nghị phải thực nghiệm điều tra và dựng lại hiện trường vụ án vì liên quan đến tính nhân văn và khả năng tổ chức thử nghiệm.
Trước quan điểm nêu trên của luật sư Nguyễn Hồng Bách, đại diện Viện Kiểm sát đã phát biểu và bày tỏ sự đồng tình với các quan điểm này.
Đồng thời, đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu quan điểm phản đối nhiều yêu cầu cũng như ý kiến bào chữa của một số luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Viện Kiểm sát khẳng định Công an thành phố Hà Nội tham gia với tư cách cơ quan điều tra là đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các cơ quan tham gia tố tụng đều thi hành nhiệm vụ theo đúng quy định của pháp luật, không có yếu tố vi phạm cho tới thời điểm này.
Các diễn biến tiếp theo của phiên xét xử sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin thời sự của ANTV.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra bổ sung vụ án hình sự Nguyễn Hữu Tiến.
Cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 7 năm 2018, Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng phạm thành lập các công ty cổ phần đầu tư Thiên Rồng Việt.
Công ty cổ phần OTC Mark không hoạt động sản xuất kinh doanh gì, lấy danh nghĩa công ty đưa ra các thông tin không đúng sự thật.
Nhằm lừa dối lôi kéo.
Các nhà đầu tư tham gia nộp tiền vào công ty thông qua việc sử dụng mạng internet, tạo lập các trang web thiendongviet.com, otcmax.vn.
Quảng bá hình ảnh, in ấn các tạp chí, ấn phẩm, tổ chức nhiều buổi hội thảo, hội nghị khách hàng, đưa ra các thông tin không đúng sự thật về các dự án đầu tư.
Hứa hẹn trả lãi suất cao, hoa hồng hấp dẫn, tạo dựng lòng tin, huy động nhà đầu tư góp vốn vào công ty theo hình thức đa cấp.
Thực chất là lấy tiền nộp vào công ty của nhà đầu tư sau để trả một phần gốc và lãi cho các nhà đầu tư trước trong thời gian ngắn ban đầu.
Sau đó không trả lãi và hoa hồng nữa, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Từ khi thành lập đến khi ngừng hoạt động, công ty cổ phần đầu tư Thiên Dòng Việt và công ty cổ phần OTC Mark đã lôi kéo được khoảng 10.059 nhà đầu tư tham gia.
Với tổng số 44.102 mã ID đầu tư.
Tổng số tiền nhà đầu tư đã nộp vào công ty cổ phần.
Tư Thiên Dòng Việt và công ty cổ phần OTC Mark là hơn 499 tỷ đồng.
Số tiền bị can Nguyễn Hữu Tiến và các đồng phạm đã chiếm hưởng là hơn 40 tỷ đồng.
Hành vi của một số đối tượng liên quan có vai trò giúp sức cho bị can Nguyễn Hữu Tiến được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tách ra để điều tra, làm rõ và xử lý sau.
Công an tp Huế đang củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Thị Thanh, trú tại phường Tây Lộc và Nguyễn Thị Bích Ngọc, trú tại phường Vĩ Dạ, tp Huế.
Và các đối tượng có liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Qua công tác nghiệp vụ vào chiều ngày 27 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội huy động lực lượng mật phục.
Ập vào địa chỉ 53 Hoàng Diệu, phường Tây Lộc đã bắt quả tang Nguyễn Thị Thanh và Nguyễn Thị Bích Ngọc đang nhận tịch lô đề của 5 người ghi lô đề trung gian.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, Thanh và Ngọc đang ghi nhận 6 phơi lô đề Đài miền Nam ngày 27 tháng 8 năm 2020 với số tiền gần 24.
Đồng. Ngoài phơi đề ngày 27 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội làm rõ thêm 8 phơi lô đề khác từ ngày 24 tháng 8 đến 26 tháng 8 năm 2000.
Tăng vật thu giữ tại thời điểm bắt quả tang là 14 phơi lô đề, 13,5 triệu đồng và 4 điện thoại.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm Nguyễn Thị Thanh và Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Cùng các đối tượng có liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bản giao đối tượng Bùi Trường Giang, sinh năm 1985.
Trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cho công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Để tiếp tục đấu tranh làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào dạng sáng ngày 28 tháng 8, Bùi Trường Giang trộm chiếc xe máy mang biển kiểm soát 78 D1.
Tại cầu Bình Phú, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Rồi vào các chợ trên mạng xã hội giao bán, được một người dân ở thành phố Quy Nhơn đồng ý mua với giá 6 triệu đồng.
Khi Giang mang xe ra Quy Nhơn để giao thì bị cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn bắt quả tang cùng với tăng vật.
Qua đấu tranh, bước đầu Bùi Trường Giang khai nhận trước đó đã thực hiện trót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy khác.
Và tiêu thụ nhờ đăng trên mạng xã hội Facebook.
Một thông tin từ Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Hữu Minh, trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận đã đặt làm giả giấy phép lái xe và chứng chỉ sơ cấp nghề cho bản thân.
Thông qua mạng xã hội Facebook để xin việc làm.
Từ đó nảy sinh ý định nhận làm giả giấy tờ cho những người có nhu cầu.
Cũng bằng việc đăng lên Zalo, Facebook, sau đó chuyển cho đối tượng chuyên làm giả để kiếm tiền tranh lệch.
Tùy vào các loại giấy tờ, Minh có thể kiếm được từ vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng.
Từ năm 2019 đến nay, Minh đã thực hiện chót lọt hàng chục vụ làm giả các loại giấy tờ như giấy phép lái xe.
Chứng chỉ sơ cấp nghề, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã thu giữ 12 loại giấy tờ giả các loại.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Trong phần tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng đến với các thông tin.

Truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.